các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn lại là anh NDT, 39 tuổi, cùng ở chung cư này. Ngày 12 tháng 9, họ được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2. Trước đó, Sở Y tế cũng đã công bố trường hợp đầu tiên ở chung cư này dương tính vào sáng ngày 12 tháng 9. 18 ca thuộc chùm F1 của các ca ho sốt đều liên quan đến ổ dịch tại Thanh Xuân Trung, ngõ 326, 328 và 330 đều đã được cách ly tập trung. Tính đến nay, ổ dịch đã lên tới con số là 565 ca mắc COVID-19. Phó Giám đốc Sở Y tế.
Thành phố Hà Nội Trần Văn Trung cho biết, con số này so với dân số trên địa bàn, tỷ lệ mắc chiếm khoảng 1/3 dân số tại hai con ngõ của phường Thanh Xuân Trung.
Điều này cho thấy dịch bệnh lây lan rất nhanh.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.802.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.595 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.203.